Còn tại tỉnh Bình Phước vào tối qua ngày 25 tháng 11, một vụ tai nạn giao thông rất nghiêm trọng xảy ra giữa hai xe máy khiến cho hai người tử vong tại chỗ, hai người bị thương rất nặng.
Theo thông tin ban đầu cho biết, vào khoảng 18 h 15 phút tối cùng ngày, Mạc Ngọc Quý trú tại huyện Hớn Quản điều khiển xe máy lưu thông trên đường liên xã hướng từ tỉnh Tây Ninh đi huyện Hớn Quản.
Đến ấp Sa Trạch 2 xã Phước An bất ngờ va chạm trực diện với xe máy do Điểu Du Đê, chú tại huyện Hớn Quản cùng với hai thanh niên khác điều khiển, chở nhau lưu thông theo chiều ngược lại.
Cú tông mạnh đã khiến cho Quý và Đê tử vong tại chỗ, hai người còn lại bị thương nặng, được đưa.